Thưa quý vị, liên quan đến trường hợp thượng úy công an hy sinh trong lúc làm nhiệm vụ phòng chống dịch Covid-19.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đang tạm giữ hình sự Hứa Hán Võ sinh năm 1994, ngụ tại quận 6.
Để làm rõ hành vi chống người thi hành công vụ. Kết quả kiểm tra, Võ dương tính với chất ma túy.
Trước đó, khoảng 18 h 50 phút ngày 2 tháng 8, tổ tuần tra liên phường đang đi làm nhiệm vụ phòng chống dịch Covid 19.
Thì phát hiện Hứa Hán Võ có hành vi vi phạm ra đường khi không cần thiết nên tiến hành kiểm tra giấy tờ và nghi vấn.
Võ sử dụng trái phép chất ma túy nên yêu cầu về trụ sở công an phường 11 quận 6 để giải quyết.
Trên đường di chuyển, Võ không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy. Trong lúc truy đuổi, Võ có dấu hiệu ép xe.
Làm thượng úy Phan Tấn Tài, cán bộ đội cảnh sát ma túy công an quận 6 mất lái, lao xe lên vỉa hè dẫn tới bị thương nặng và không qua khỏi.
Võ sau đó đã ra công an phường trình diện.
Kết quả kiểm tra, Võ dương tính với chất ma túy. Hiện Công an tp Hcm tạm giữ hình sự với Võ về hành vi chống người thi hành công vụ để điều tra làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.